Tin quốc tế, các nhà lãnh đạo thế giới đang tiếp tục các cuộc thảo luận về những diễn biến nguy hiểm của cuộc xung đột Israel-Hamas.
Lực lượng đang kiểm soát giải Gaza của Palestine để tìm kiếm các giải pháp chấm dứt leo thang bạo lực vốn đang đe dọa tính mạng của dân thường và sự ổn định của khu vực.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi hôm qua ngày 9 tháng 10 đã có các cuộc điện đàm riêng rẽ với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và lãnh đạo các nước Ả Rập Xê Út.
Thổ Nhĩ Kỳ và Cộng hòa Síp để tìm kiếm giải pháp. Trong các cuộc điện đàm, các bên đều nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kiềm chế nhằm tránh làm phức tạp thêm tình hình.
Đồng thời tạo cơ hội cho các nỗ lực ngoại giao để khôi phục tiến trình hòa bình Trung Đông và thúc đẩy một giải pháp toàn diện, công bằng trên cơ sở giải pháp hai nhà nước.

tổng thống ai cập abdel fattah el sisi hôm qua ngày chín tháng mười đã có các cuộc điện đàm riêng rẽ với tổng thư ký liên hợp quốc và lãnh đạo các bên đều nhấn mạnh tấm quan trọng của việc kiểm chế nhằm tránh làm phức tạp thêm tình hình công bằng trên cơ sở giải pháp hai nhà nước